Nhằm tích cực chuẩn bị cho hai đội tuyển bóng đá nam quốc gia và U22 quốc gia.
Hướng tới các nhiệm vụ trọng điểm trong năm hai nghìn hai mươi.
Vòng loại World Cup 2022 khu vực châu Á, AFF Suzuki Cup.
Vòng loại U23 châu Á 2022, SEA Games 31 tại Việt Nam.
Liên đoàn bóng đá Việt Nam quyết định tổ chức hai trận đấu giao hữu.
Giữa đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển U22 Việt Nam.
Hai trận giao hữu giữa đội tuyển Việt Nam với U22 Việt Nam.
Sẽ lần lượt diễn ra vào lúc 18 h ngày 23 tháng 12 trên sân Cẩm Phả, Quảng Ninh.
Và 17 h ngày 27 tháng 12 trên sân Việt Trì, Phú Thọ.
Vé được bán có các mệnh giá 50.000, 100.000 và 150.000 đồng.
Thống nhất cho cả hai trận đấu ở hai địa phương.
Toàn bộ tiền bán vé thu được sau khi trừ chi phí in vé.
Sẽ được dùng để ủng hộ đồng bào miền Trung và Tây Nguyên.
Chịu ảnh hưởng của lũ lụt thời gian qua.
Với mong muốn đồng hành cùng bóng đá Việt Nam nói chung.
Đội tuyển quốc gia Việt Nam và đội tuyển U22 Việt Nam nói riêng.
Công ty cổ phần Acecook Việt Nam đã quyết định trở thành nhà tài trợ chính thức.
Của hai trận đấu giàu ý nghĩa nói trên.
Hiện tại, đội tuyển quốc gia Việt Nam với 36 tuyển thủ được triệu tập.
Đang tích cực tập luyện tại Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ Việt Nam.
Trong khi đó, đội tuyển U22 Việt Nam sẽ hội quân vào ngày 18 tháng 12 năm 2020.